Thật không may mắn khi có những đứa trẻ mới sinh ra đã phải gánh chịu thiệt thòi vì cơ thể không toàn vẹn như những người bình thường khác.
Thế nhưng may mắn luôn mỉm cười với các em khi có những người đã dành hết tâm huyết chỉ để bù đắp những thiệt thòi đó cho các em.
Bà Phan Thị Phúc, chủ nhiệm câu lạc bộ văn nghệ trẻ em khuyết tật Hà Nội là một người như vậy.
Năm 1991, bà Phúc khi đó là đạo diễn sân khấu ở Nhà hát Tuổi Trẻ đã có một chuyến đi để đời.
Đưa đoàn các em nhỏ khuyết tật Việt Nam tham dự Festival nghệ thuật tại Thụy Điển và nhận được sự ủng hộ nhiệt tình từ bạn bè quốc tế.
Những cái người mà khuyết tật, những người gọi là thiệt thòi thì bao giờ cũng được san sẻ bởi cái tình nhân đạo của con người toàn thế giới. Và tôi thấy là cái quyền trẻ em được tôn trọng.
Từ đó bà quyết tâm dùng nghệ thuật để khỏa lấp những thiệt thòi mà các em phải gánh.

Để các em được sống vui vẻ như bao đứa trẻ bình thường khác.
Ngày được nghỉ hưu, bà đứng ra vận động thành lập câu lạc bộ văn nghệ trẻ em khuyết tật.
Bà và những người hảo tâm khác trở thành mẹ của những đứa trẻ không lành lặn.
Đến với câu lạc bộ, các em không chỉ được học hát, học múa mà còn được rèn giũa các kỹ năng sống khác nữa.
Tâm niệm của tôi thì tôi muốn là giảng dạy cho các con để các con phát triển thêm và tiến bộ hơn và các con tự tin hơn.
Suốt 25 năm qua.
Câu lạc bộ đã trở thành mái nhà thứ hai, nơi nhiều số phận kém may mắn được vui chơi như những đứa trẻ bình thường khác.
Và hơn thế nữa, các em còn được đứng trên các sân khấu lớn nhỏ và giành được nhiều giải thưởng.
Đó là hành trang để các em vượt qua mặc cảm tự ti, vững tin hơn ở chính mình để vượt lên số phận, hòa nhập với cuộc sống.
Nghệ thuật nó là cái cầu nối đưa các em khuyết tật hòa nhập với cộng đồng nhanh nhất và trả lại cuộc sống bình đẳng.
Đúng là như vậy, chỉ có nghệ thuật và tình yêu thương vô bờ bến như bà Phúc mới xoa dịu được những nỗi đau mà con người phải gánh chịu và giúp con người trở nên bình đẳng với nhau.
Và ngược lại, nghệ thuật chỉ đẹp và có ý nghĩa cao cả khi làm được điều đó.
Nghệ thuật phải vị nhân sinh.